Liên quan đến việc hàng loạt công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Golden Victory Việt Nam.
Tại khu công nghiệp Nghĩa Minh, xã Nghĩa Minh, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định bị ngộ độc khí.
Liên đoàn Lao động tỉnh và đại diện doanh nghiệp đã đến thăm hỏi, động viên, tặng quà hỗ trợ các công nhân đang nằm viện.
Theo các cơ quan chức năng, đến hết ngày 17 tháng 10 đã có tổng cộng 125 công nhân phải nhập viện do ngộ độc khí.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Liên đoàn Lao động tỉnh Nam Định đã phối hợp với ngành y tế.
Tổ chức đưa nạn nhân đi điều trị, đồng thời tổ chức thăm hỏi, động viên hỗ trợ các nạn nhân mỗi người 500.000 đồng.
Ngoài ra, Liên đoàn Lao động tỉnh Nam Định đã đề nghị với công ty chủ động hỗ trợ tiền viện phí.
Và tính ngày công lao động như bình thường cho các công nhân đang điều trị.
Đến 13 giờ chiều nay, đã có 13 công nhân điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nam Định được xuất viện.
Các trường hợp còn lại đang được phục hồi tích cực và sẽ sớm ổn định sức khỏe.